Việc chậm cấp sổ hồng, chiếm dụng kinh phí bảo trì hay là bãi đỗ xe là câu chuyện chưa bao giờ hết nóng tại các khu trung cư.
Tình trạng chủ đầu tư chây ì, chậm trễ hoàn thiện thủ tục pháp lý khi mà bàn giao nhà khiến xung đột giữa cư dân với chủ đầu tư luôn căng thẳng.
Bất bình, nhiều trung cư đã treo băng rôn phản đối nhằm mong sớm được giải quyết.
Nhưng những gì mà họ nhận được thì vẫn chỉ là sự thờ ơ từ phía chủ đầu tư và sự chậm trễ của các cấp chính quyền.
Phản ánh sau đây được thực hiện tại dự án trung cư New Horizon City 87 Lĩnh Nam, thành phố Hà Nội sẽ làm rõ hơn về vấn đề này.
Được bàn giao cho cư dân từ năm 2017, nhưng đến nay hơn 1.200 hộ dân tại chung cư này vẫn luôn sống trong cảnh bất an bởi những tranh chấp kéo dài giữa chủ đầu tư và cư dân.
3 năm sinh sống nhưng hầu hết các hộ dân chưa được cấp sổ đỏ, bị chủ đầu tư chiếm giữ quỹ bảo trì.
Thậm chí bị chiếm dụng luôn.
Cả bãi đỗ xe.
Theo kết luận của thanh tra Chính phủ thì có 3 vấn đề.
Một là nợ thuế gần 300 tỷ.
Thứ hai là xây dựng lấn sai phép ở tại tầng hầm.
Cái phần thứ ba là xây quá độ cao của hai tầng kỹ thuật của hai tòa nhà.
Bây giờ đến các cơ quan chức năng như quận, Sở Tài nguyên Môi trường cũng đã đề nghị chủ đầu tư giải quyết tiếp nhưng mà chủ đầu tư vẫn cứ án binh bất động.
Mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm khi vừa qua.
Chủ đầu tư đã tự ý lập.
Ra ban quản lý riêng, chiếm giữ phần tầng hầm gửi xe của cư dân.
Chỉ bàn giao 266 chỗ để xe hai bánh cho khoảng 4.000 dân.
Trong khi theo quy định của pháp luật thì đây thuộc quyền sở hữu chung.
Cư dân ở thì phải là cái gì tiện ích nó đầy đủ.
Chứ bây giờ tự nhiên chủ đầu tư lại tuyên bố là hầm là của chủ đầu tư.
Thế thì chúng tôi ở lưng chừng trời à?
Đỉnh điểm là cái tháng mấy ngày hôm nay là thuê cả một cái bọn rằn ri đến.
Dọa nạt cư dân.
Rất là bất ổn.
Ngoài ra một số hạng mục công trình như tầng kỹ thuật và dịch vụ khối đế.
Chưa được cơ quan chức năng chấp thuận đưa vào sử dụng.
Nhưng chủ đầu tư vẫn ngang nhiên hoạt động và cho thuê kinh doanh.
khu vực khối đế cũng như khu vực xốp hào của trung cư tám nghìn bảy trăm linh năm
87 Lĩnh Nam thì không khó có thể nhận ra được một số những cảnh báo của chính quyền địa phương.
Đó là những cái khu khối đế này vẫn chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Hiện nay những cái khối đế và một số những cái khu vực shop house này.
Chưa được Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình Bộ Xây dựng nghiệm thu đi vào sử dụng.
Tuy nhiên không hiểu lý do vì sao một số những cửa hàng cũng như văn phòng đã được hoạt động.
Mặc dù bất chấp những lệnh cấm của chính quyền địa phương.
Quận chúng tôi đã ra quyết định xử phạt.
Xử phạt chủ đầu tư 75 triệu theo Nghị định 139.
Và yêu cầu chủ đầu tư đình chỉ toàn bộ những hoạt động tại khu vực này.
Và chúng tôi sau thời gian mà giao chủ đầu tư thực hiện, chủ đầu tư không thực hiện.
Thì chúng tôi đang tiến hành các biện pháp để cưỡng chế đình chỉ.
Được biết tại chung cư này, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai đã nhiều lần ra văn bản.
Đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ ở các tầng thương mại, tầng kỹ thuật.
Nhưng công ty Vinaeco vẫn cố tình phớt lờ không thực hiện.